Cũng liên quan đến vấn đề giao thông vận tải, chiều tối 13 tháng 10, Phó Chủ tịch thành phố Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền đã ký văn bản thí điểm hoạt động vận tải hành khách.
Theo đó, Hà Nội thống nhất với các tỉnh, thành phố để tổ chức các tuyến đi đến 7 địa phương gồm Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu và Sơn La.
Khi vận hành các tuyến vận tải hành khách nêu trên chỉ được chạy bằng 5% số chuyến của các đơn vị hoạt động theo biểu đồ đã được công bố.
Trước đó ngày 10 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời thí điểm mở lại vận tải hành khách liên tỉnh và đề nghị các địa phương căn cứ tình hình thực tế thí điểm hoạt động trở lại vận tải hành khách đường bộ từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Với đường sắt, có hai tuyến đi và đến Hà Nội, gồm Hải Phòng, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội. Các tuyến khác thực hiện theo lộ trình thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Về vận chuyển hành khách, hàng hóa bằng xe buýt, xe taxi, thành phố Hà Nội giao Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn tổ chức thực hiện theo quy định của bộ, ngành liên quan và theo công điện số 21 của Chủ tịch UBND tp Hà Nội chiều 13 tháng 10.
Theo đó, từ 6 giờ sáng 14 tháng 10, xe buýt, xe taxi được hoạt động trở lại theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Với xe ôm bao gồm cả công nghệ, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng do không đảm bảo nguyên tắc 5K và khó truy vết khi có tình.
Huống phát sinh liên quan đến F nên đề xuất chưa cho phép hoạt động trở lại tại thời điểm này. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa ngày hôm nay của chúng tôi.